Sau khi sát hại con riêng của vợ hờ mới hơn 6 tháng tuổi, Nguyễn Văn Hồng sinh năm 1900.
Trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc đã đem trôn giấu xác nhằm phi tang.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày hôm nay, Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Văn Hồng tù trung thân về tội giết người và 1 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, khoảng giữa tháng 10 năm 2021, Hồng chung sống như vợ chồng với Nguyễn Thị Mỹ.
Cùng hai con riêng của Mỹ. Trong thời gian chung sống, Hồng thường xuyên hành hạ cháu bé 6 tháng tuổi.
Tối ngày 2 tháng 11 năm 2021, Hồng cùng bạn sử dụng ma túy tại nhà, bực tức do thấy cháu bé khóc.
Hồng cầm bình đựng nước đổ nước vào miệng và làm bé ngạt. Khi Mỹ về thấy con không còn thở.
Nhịp tim yếu nên xông ủ ấm cho con. Tuy nhiên bé gái đã chết nên Mỹ ôm con cùng ngủ.
Sáng ngày hôm sau, Hồng kêu Mỹ để xác cháu bé vào ba lô và mang đến chôn tại khu vực bờ kè công viên 30 tháng 4.
hồng thường xuyên đeo dòng
Dọa giết Mỹ và đứa con còn lại của Mỹ. Không những vậy, Hồng còn dùng búa, cây đánh để Mỹ không dám trình báo công an.